Hội Luật Quốc tế Việt Nam tổ chức đại hội lần thứ hai, nhiệm kỳ 2020-2025.
Đại hội có sự tham dự của đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Phát biểu tại đại hội, đồng chí Trương Hòa Bình ghi nhận hội đồng hội đã hoạt động theo đúng tôn chỉ.
Mục đích phát huy thế mạnh chuyên môn của các hội viên, bước đầu xây dựng quan điểm của các học giả Việt Nam.
Về vấn đề Biển Đông, an ninh phi truyền thống, tranh chấp kinh tế, đầu tư, thương mại quốc tế.
Đồng chí Trương Hòa Bình mong muốn hội sẽ tiếp tục thực hiện tốt, đóng góp thiết thực hiệu quả, đẩy mạnh tuyên truyền, phổ biến lan tỏa ý thức và hiểu biết về pháp luật quốc tế.
Trong các cơ quan tổ chức, tăng cường tham gia sâu hơn vào các hoạt động xây dựng chính sách, đường lối phát triển của đất nước.
Để đảm bảo phù hợp với các cam kết quốc tế của Việt Nam và xu hướng phát triển của nền pháp lý quốc tế.